các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản nhất trí sự cần thiết, phạm vi sửa đổi của Luật Doanh nghiệp sửa đổi nhằm tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy hoạt động của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng cần cân nhắc việc đưa hộ kinh doanh cá thể vào phạm vi điều chỉnh của dự luật doanh nghiệp sửa đổi.
Bởi đây là vấn đề lớn liên quan đến hoạt động của 5 triệu hộ kinh doanh và hàng chục triệu lao động.
Bên cạnh đó, một số ý kiến cho rằng ban soạn thảo chưa thể hiện rõ việc đánh giá tác động của dự án luật đối với các hộ kinh doanh nếu được đưa vào luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ cần rà soát dự án luật, tránh chồng chéo xung đột với các luật liên quan, hoàn chỉnh dự án luật trình ra Quốc hội để lấy ý kiến lần đầu.
Đối với luật đầu tư sửa đổi, báo cáo thẩm tra cũng như các ý kiến tán thành sự cần thiết làm rõ phạm vi áp dụng.
Tránh trồng chéo xung đột giữa luật đầu tư và các luật có liên quan có quy định về hoạt động đầu tư.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển khẳng định. Cơ bản thống nhất và yêu cầu cơ quan soạn thảo rà soát lại các phạm vi điều chỉnh.
Kể cả vấn đề bổ sung, bãi bỏ, tránh những tác động không tốt đến tình hình đầu tư, tránh gây phức tạp hóa, tạo xung đột mới trong hệ thống pháp luật.
Nhất là liên quan đến các dự án đã triển khai, đang chuẩn bị triển khai.
Trong thời gian làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định việc sắp xếp điều chỉnh địa giới đơn vị hành chính cấp xã một số tỉnh.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của Hà Nội.
Nhận lời mời của đồng chí Đại tướng Bortnikov Alexander Vasilievich, Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga.
Từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 10 năm 2019, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao dự hội nghị về phòng chống khủng bố lần thứ 18 tại Sochi, Liên bang Nga.
Đoàn Việt Nam tham gia với bài tham luận Phát triển quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đặc biệt nước ngoài.
Trong lĩnh vực bảo đảm an toàn không gian thông tin và thảo luận chuyên đề an ninh thông tin quốc tế.
Để đối phó hiệu quả với những thách thức về an ninh mạng trong bối cảnh hiện nay.
Trong bài tham luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các quốc gia thống nhất cách hành xử trên không gian mạng.
Dưới hình thức các nghị định thư, công ước và điều luật quốc tế.
Tăng cường đa dạng hóa quan hệ đối tác và xây dựng sự đồng thuận trên phạm vi toàn cầu.
Thông qua việc tăng cường hợp tác song phương giữa các quốc gia.
Thúc đẩy hoạt động hợp tác đa phương trên lĩnh vực bảo đảm an ninh mạng và phòng chống tội phạm mạng.
Tăng cường cộng tác với các hạ tầng của không gian mạng.
Các nhà cung cấp dịch vụ tìm kiếm, nội dung trên Internet.
Bên cạnh đó, tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin nhằm ứng phó sự cố và tham gia các cuộc diễn tập an ninh mạng.
Thành lập các nhóm tác chiến trên không gian mạng, hỗ trợ nâng cao năng lực bảo đảm an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm mạng thông qua hợp tác đào tạo nguồn nhân lực.
Thường xuyên chia sẻ thông tin về tình hình an ninh mạng, hoạt động của tội phạm mạng, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn, nâng.
Cao khả năng bảo vệ an ninh mạng, đối phó với tội phạm mạng của các quốc gia. Khẳng định Việt Nam mong muốn tiếp tục học hỏi kinh nghiệm của bạn bè quốc tế.
Sẵn sàng hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với các cơ quan thực thi pháp luật.
Các tổ chức quốc tế trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống khủng bố.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thành công của hội nghị sẽ tạo ra xung lực mới.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác ngày càng chặt chẽ giữa cơ quan thực thi pháp luật các nước.
Nhằm đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm mạng.
Góp phần bảo đảm sự ổn định và an ninh thế giới, khu vực và của mỗi quốc gia.
Còn vào sáng nay, Bộ Công an đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức diễn tập thực binh phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cấp quốc gia.
Tại cụm ba công trình cao tầng. Khách sạn Vinpearl Condotel Riverfront Đà Nẵng.
Trung tâm Thương mại Vincom Ngô Quyền, Trung cư cao cấp Azura, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an là trưởng ban chỉ đạo buổi diễn tập.
Tình huống giả định là có một tai nạn nổ khí ga tại nhà hàng tầng 3 của khách sạn Vinpearl Corontel.
Riverfront Đà Nẵng làm sập đổ khu vực nhà hàng và kết cấu xây dựng xung quanh.
Khoảng 300 thực khách đang có mặt rơi vào thế hoảng loạn, tìm lối thoát nạn lên tầng trên và xuống dưới.
Hai công trình kế cận là trung tâm thương mại Vincom Ngô Quyền, chung cư cao cấp Azura.
Sau khi nhận được thông báo, cư dân và nhân viên hoảng loạn nên chạy ra ngoài.
Quên tắt bếp ga làm tiếp tục gây ra cháy nổ.
Ngay lập tức, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã được huy động tham gia gồm 4 cấp độ.
Trong đó giai đoạn 4 là Bộ Công an điều động thêm lực lượng phương tiện của các đơn vị thuộc bộ.
Các địa phương lân cận là Quảng Nam, Thừa Thiên Huế tham gia chi viện.
Báo cáo Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo Bộ Quốc phòng huy động máy bay trực thăng tham gia tìm kiếm cứu hộ người bị nạn tập trung trên nóc tòa nhà. Cuộc diễn tập này chưa bao giờ là có đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy trước đây. Và cái ba cụm công trình này nó chứa đựng cả về khách sạn, cả về buôn bán và cả về cái công trình mà nhà ở. Thế nó có rất nguy cơ cháy rất lớn. Cho nên cái cuộc diễn tập này ấy, muốn thể hiện rằng cái sự
trong đó giai đoạn bốn là bộ công an điều động thêm lực lượng phương tiện của các đơn vị thuộc bộ
Buổi diễn tập thực binh phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại ba công trình cao tầng tại thành phố Đà Nẵng.
Còn có ý nghĩa quan trọng trong việc đánh giá khả năng huy động lực lượng phương tiện chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của các đơn vị.
Với cái thực tế hiện nay thì thực trạng của công an thành phố và các lực lượng huy động về cơ bản là có thể đáp ứng được.
Tuy nhiên, trong thời gian sắp tới với điều kiện kinh tế phát triển mạnh hơn nữa thì tôi nghĩ rằng lực lượng phương tiện.
Cần phải được tăng cường về số lượng, đặc biệt trong đó là chất lượng của kể cả con người và phương tiện.
Buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cấp quốc gia đã diễn ra an toàn.
Đáp ứng các yêu cầu về kỹ chiến thuật đặt ra.
Để động viên các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác diễn tập.
Bộ Công an đã trao bằng khen cho 3 tập thể và 7 cá nhân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng trao bằng khen cho 6 tập thể và 15 cá nhân.